Thưa quý vị, tính đến thời điểm này thì giá thịt gà tại Đồng Nai, vùng cung cấp gà lớn của cả nước, vẫn đang ở mức thấp kỷ lục.
Thế nhưng tại các chợ ở thành phố Hồ Chí Minh, người mua thịt gà vẫn phải mua với mức giá cao.
Vậy nguyên nhân nào dẫn đến sự bất hợp lý như vậy?
Theo Hiệp hội Chăn nuôi tỉnh Đồng Nai, giá gia cầm nuôi công nghiệp đã giảm xuống dưới 20.000 đồng một kg.
Có nơi giá xuống dưới 17 đồng một kg.
Với mức giá này, người nông dân phải chịu cảnh thua lỗ và đang giảm dần số lượng.
Tuy nhiên, ghi nhận của phóng viên tại các chợ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, giá thịt gà vẫn giữ nguyên.
Thậm chí tăng cao, giao động từ 50.000 đồng đến 80.000 đồng một kg.
Bên cạnh đó, thời điểm này trùng với dịch cúm gia cầm, người tiêu dùng đã phần nào hạn chế mua thịt gà.
Các chuyên gia kinh tế lý giải, người dùng mua thịt gà tại các chợ hoặc siêu thị.
Giá gà sẽ cao hơn giá xuất bán tại chuồng từ 30 đến 40% vì phải cộng thêm nhiều chi phí về thuế.
Tiền bảo quản đông lạnh kho bãi thì giá thành đội lên 3 đến 4 lần là điều dễ hiểu.
Thế nhưng, nhiều người tiêu dùng cho rằng.
Nếu gà được đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm, họ sẽ sẵn lòng mua.
Giá gà cao chấp nhận nhưng mà đúng thịt sạch thì là chúng tôi đi chợ hàng ngày chúng tôi biết.
Nếu mà như thế là vẫn chấp nhận. Đấy, nhưng mà còn hàng mà không sạch, mà dù là giá gấp rẻ một phần, chúng tôi cũng không mua.
Các chuyên gia kinh tế nhận định, để nâng mức lợi nhuận cho nông dân mà hàng hóa đến tay người tiêu dùng.
Vẫn ở mức hợp lý, không còn cách nào khác phải bỏ bớt khâu trung gian.
Đồng thời phải xây dựng chuỗi sản xuất khép kín từ trang trại, kênh phân phối.
Cho đến lúc đến tay người tiêu dùng.